Ngày ba tháng 5, đoàn công tác của Bộ Y tế do Nguyễn Hùng Long, Phó Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Sở Y tế tỉnh Đồng Nai về vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra tại thành phố Long Khánh.
Bà Vũ Thị Ngọc Lắm, Phó Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết, ngày 1 tháng 5 bắt đầu ghi nhận 70 ca ngộ độc thực phẩm.
Nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh sau khi những người này ăn bánh mì vào ngày 30 tháng 4.
Kết quả điều tra ban đầu, tiệm bánh mì băng bán bánh mì thịt bao gồm bánh mì, pate tự làm, can heo, thịt mỡ.
Chả lụa, thịt nguội, thịt heo, dưa muối chua tự làm, cà rốt, củ cải trắng, nước sốt tự làm, gồm nước hầm thịt heo.
Hạt nêm, bột ngọt, nước tương. Trong ngày 30 tháng 4, quán bán hơn 1.100 ổ bánh mì.
Tính đến trưa ngày ba tháng 5, số ca bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì tăng lên bốn trăm.
Trong đó có mười ca bệnh nặng được chuyển lên điều trị tại bệnh viện.
Đoàn kiểm tra liên ngành thành phố Long Khánh đã niêm phong thực phẩm và giao cơ sở tự bảo quản trong tủ đông tại cơ sở.
Đồng thời thực hiện phết mẫu dịch tị hầu của bốn người chế biến thực phẩm.
Phát biểu tại buổi làm việc, ông Nguyễn Hùng Long đề nghị Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cần tập trung mọi nguồn lực.
Để cứu chữa cho bệnh nhân, nhất là các bệnh nhân nặng.
Tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, những trường hợp nào đã ổn định thì cho bệnh nhân xuất viện về nhà.
Tập trung điều trị những trường hợp nặng hơn.
Theo ông Long, Sở Y tế cần phải tiên lượng xem có thêm những bệnh nhân mới nào không để chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Như phục vụ điều trị, chăm sóc bệnh nhân.
Qua vụ việc này, các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai cũng cần phải chú ý hơn đến việc kiểm soát các cơ sở bán thực phẩm nhỏ lẻ.
Thức ăn đường phố, tránh lặp lại vi phạm.
Ngoài những bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Bệnh viện Đa khoa Cao xu Đồng Nai.
Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai, phòng khám đa khoa Ái Nghĩa cũng có một bệnh nhân điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc của bệnh viện.
Đó là em NHTA 13 tuổi, được chẩn đoán viêm ruột, tiêu chảy cấp có mất nước, nghi do vi trùng, nhiễm trùng huyết từ đường tiêu hóa.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Sở Y tế đã vào cuộc điều tra để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Tại thời điểm điều tra, tiệm bánh mì Băng không có giấy phép kinh doanh tại địa chỉ khu phố 2, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Tuy nhiên, bà Nguyễn Thị Khánh Băng sử dụng giấy phép kinh doanh số 47 S8015434 cấp ngày 27 tháng 9 năm 2021.
Do phòng tài chính kế toán ubnd tp Long Khánh cấp cho bà Nguyễn Thị Ngọc Phương làm chủ hộ kinh doanh.
Bà Phương là con ruột của bà Nguyễn Thị Khánh Băng đi ra nước ngoài từ tháng 2 năm 2023.
Theo trình bày của bà Nguyễn Thị Khánh Băng, hộ kinh doanh Nguyễn Thị Phương đã đóng thuế hàng tháng đầy đủ.
Theo ông Nguyễn Đình Minh, Tri cục trưởng Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh.
Qua điều tra cho thấy, thời gian ủ bệnh trung bình của các bệnh nhân từ 4 đến.
8 giờ, triệu chứng chủ yếu là tiêu chảy, nôn ói.
Tiệm bánh mì không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tổng số lao động làm việc trực tiếp là 4, không có giấy xác nhận tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm, không có giấy khám sức khỏe.
Theo đại diện cơ sở, nguồn nguyên liệu thực phẩm dùng để chế biến bánh mì được lấy từ cơ sở trên địa bàn thành phố Long Khánh và các tỉnh thành khác.
Tại thời điểm điều tra, ghi nhận cơ sở còn 58,5 cây thịt nguội, 15 kg dưa muối chua, 0,8 kg chả lụa không có nhãn mác, 0,7 kg chả lụa không có nhãn mác.
Sáu kg thịt heo đã qua chế biến, 4 khay pate với trọng lượng 20,2 kg.
Khu vực chế biến thực phẩm rộng thoáng, không cần nguồn ô nhiễm, có trang thiết bị, dụng cụ để chế biến thực phẩm.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu thực phẩm gửi kiểm nghiệm các chỉ số an toàn thực phẩm về Viện Y tế Công cộng tp hcm.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành niêm phong thực phẩm và giao cơ sở tự bảo quản trong tủ đông tại cơ sở.
Đồng thời thực hiện phết lấy mẫu dịch tị hầu của bốn người chế biến thực phẩm.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu cơ sở tạm ngưng hoạt động kinh doanh cho đến khi có kết luận ở cơ quan có thẩm quyền.
Và được cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tiếp tục phối hợp điều tra nguyên nhân vụ ngộ độc thực phẩm.
Đề nghị phòng y tế tp Long Khánh chủ trì, phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục xác minh, xử lý các vi phạm.
Đề nghị phòng kinh tế thành phố Long Khánh chủ trị phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra.
Truy xuất nguồn gốc đối với cơ sở cung cấp thực phẩm cho tiệm bánh mì băng.
Công an vào cuộc điều tra gần 500 người bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì ở Đồng Nai.
Liên quan đến vụ gần 500 người bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì tại thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ phối hợp với các công an thành phố Long Khánh vào cuộc điều tra xác minh sự việc.
Theo đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế buôn lậu và môi trường Công an tỉnh đã phối hợp với Công an thành phố Long Khánh.
Tiến hành lấy mẫu thức ăn để giám định nhằm xác định nguyên nhân.
Tại buổi làm việc với đoàn Bộ Y tế, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai và Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh.
Thượng tá Lê Trí Hiếu, Phó trưởng Công an thành phố Long Khánh cho biết.
Công an tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với công an thành phố Long Khánh và Sở Y tế truy nguồn gốc thực phẩm và làm việc với người liên quan.
Bước đầu, cơ quan chức năng đã xuống kiểm tra cơ sở bánh mì băng ở nơi bệnh nhân đã từng mua bánh mì ăn để kiểm tra.
Theo đó, phòng kinh tế chủ trì phối hợp với cơ quan liên quan đã kiểm tra hộ kinh doanh TC khu vực 2 phường Xuân Thanh.
Là nơi cung cấp nguồn nguyên liệu chả lụa cho tiệm bánh mì băng.
Đoàn đã tiến hành niêm phong, tạm giữ một số phụ gia không nhãn mác, nguồn gốc xuất xứ.
Đang tiến hành thực hiện quy trình xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn công an thành phố đã tiến hành điều tra, xác minh truy gốc nguồn gốc tại cơ sở giết mổ gia súc dt.
Và cơ sở giết mổ công ty tt về số lượng thịt heo hộ kinh doanh tc mua để dùng để chế biến chả lụa.
Ngoài ra, Trung tâm Văn hóa, Thông tin và Thể thao thành phố đã kịp thời đưa tin.
Tuyên truyền nhằm cảnh báo người dân đã mua và sử dụng sản phẩm trong thời gian từ 15 h đến 19 h ngày 30 tháng 4.
Nếu có dấu hiệu đau bụng, buồn nôn, nôn, đi cầu phân lòng, một số trường hợp bị sốt.
Cần để đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được theo dõi và điều trị kịp thời.
Người dân không được tự ý mua thuốc về tự điều trị tại nhà.
Ubnd tp Long Khánh tiếp tục chỉ đạo các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra các nơi cung cấp nguồn nguyên liệu.
Cho cơ sở tiệm bánh mì băng và xử lý nghiêm minh khi phát hiện vi phạm về đảm bảo an toàn thực phẩm.
Tính đến 12 h ngày ba tháng 5, tổng số ca khám nhập viện điều trị tại bệnh viện trên địa bàn thành phố là bốn trăm linh.
Trong đó, Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh tiếp nhận 451 ca, đang điều trị 324 ca.
Chuyển viện 11 ca, xuất viện 19 ca, cấp toa thuốc điều trị tại nhà là 96 ca.
Còn Bệnh viện Đa khoa Cao xu Đồng Nai tiếp nhận 22 ca, đang điều trị 21 ca, xuất viện 1 ca.
Ubnd tp Long Khánh đã đề nghị hai bệnh viện tiếp tục theo dõi diễn biến tình trạng sức khỏe.
và chăm sóc điều trị tích cực cho các bệnh nhân đang nằm viện.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, hiện các bệnh viện của tỉnh đã tiếp nhận cấp cứu 481 ca ngộ độc.
Sau khi ăn bánh mì tại cơ sở bánh mì băng thành phố Long Khánh.
Hiện, Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh đang điều trị nhiều nhất các trường hợp ngộ độc bao gồm 451 ca.
Số còn lại đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Cao xu Dầu Dây.
Riêng Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai đang điều trị cho 12 bé bị ngộ độc.
Trong đó có 5 trường hợp bệnh nặng, 2 trường hợp phải thở máy, lọc máu, tổn thương tim, gan, thận và hôn mê.
Cũng ngay trong chiều nay, ngày 3 tháng 5, thông tin từ Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Bệnh viện đã mời các bác sĩ từ Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm trực tiếp xuống hội trần.
Của các bác sĩ của bệnh viện để cứu hai bé bị ngộ độc nặng sau khi ăn bánh mì tại Long Khánh.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Nghĩa, Phó giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cho hay.
Hiện, bệnh viện đang điều trị cho 6 bệnh nhi bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì tại cơ sở bánh mì băng, thành phố Long Khánh.
Trong đó có hai ca nặng đang phải thở máy, lọc máu chu kỳ thứ hai.
Đã có cải thiện so với lúc nhập viện, một ca ngưng tim, ngưng thở.
Nhưng cả hai bệnh nhân vẫn đang trong tình trạng nặng, phải lọc máu nhiều chu kỳ để lọc bỏ độc chất.
Do đó, các bác sĩ sẽ hội trần để tìm ra phương án chữa trị phù hợp nhất cho mỗi bệnh nhi, bác sĩ Nghĩa cho hay.
Từ khi bệnh viện tiếp nhận các ca bệnh nặng, các bác sĩ của hai bệnh viện thường xuyên hội trần trực tuyến.
Cũng theo bác sĩ Nghĩa, trong hai ca đang lọc máu, có một ca không có bảo hiểm y tế.
Trong khi đó, chi phí chữa trị rất cao do bệnh nhi phải lọc máu.
Vậy, trước mắt, bệnh viện vẫn tiếp tục đặt việc cứu chữa bệnh nhi lên hàng đầu.
Điều quan trọng nhất là cứu sống bệnh nhi, còn chi phí chữa trị chúng tôi sẽ tìm cách sau, bác sĩ Nghĩa chia sẻ.